Kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 đang được xã hội nhìn nhận là nóng không kém gì kỳ thi đại học.
Nhất là ở các thành phố lớn khi chỉ hơn 60% học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở trúng tuyển vào trường công lập.
Vâng, áp lực này càng được thể hiện rõ khi năm nay học sinh có 3 tháng bị gián đoạn kiến thức do phải nghỉ vì dịch Covid-19.
Việc giảm áp lực thi vào lớp 10 công lập của nhiều học sinh, phụ huynh học sinh cần phải được thay đổi từ tư duy.
Em Dương Đình Hiếu, học sinh lớp trung cấp điện công nghiệp của trường cao đẳng nghề số 1 Bộ Quốc phòng.
Không lựa chọn con đường học vào lớp 10, em đã lựa chọn học lớp trung cấp theo chương trình học 9 cộng, vừa học văn hóa, vừa học nghề.
Sau 3 năm tốt nghiệp, em sẽ có hai bằng, bằng tốt nghiệp trung học phổ thông và bằng trung cấp nghề.
Em đang tìm hiểu thi vào các trường trung học phổ thông.
Bình thường thì tình cờ em đọc một vài thông tin về.
Trường cao đẳng nghề số 1 Bộ Quốc phòng này có chức năng là vừa học nghề vừa văn hóa, nên em và gia đình đã nộp hồ sơ vào trường cao đẳng nghề này ạ.
Trường Cao đẳng nghề số 1 Bộ Quốc phòng là một trong những trường thí điểm dạy chương trình 9 cộng.
Theo chỉ thị số 24 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ và Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Thực hiện theo luật giáo dục đại học, luật giáo dục nghề nghiệp sửa đổi, học sinh học chương trình 9 cộng sau tốt nghiệp có thể tiếp tục học lên cao đẳng, đại học.
Như vậy có thể tiết kiệm 3 năm, cũng như có thể sớm tham gia vào thị trường lao động. Các em vừa lớp 9 đang tuổi nhạy bén, tuổi tiếp xúc nghề nghiệp. Đấy, thế nếu như ta làm tốt công tác tư vấn, xác định rõ mục tiêu cho các em. Đấy, tôi cũng thật sự giật mình là khi các em học xong cái chương trình 9 cộng đó, trung cấp xong đó các em học liên thông. Cái lớp liên thông tôi đưa ra ngoài.
Nghiệp thì cái lớp đó là các em đã xác định được mục tiêu, vậy các em học liên thông lên cao đẳng. Nhà trường hiện nay đã đang đào tạo khóa thứ hai của cái chương trình như vậy, và năm nay thì theo chủ trương mới thì sẽ đào tạo ngay từ đầu.
Tức là phân luồng ngay từ đầu đối với mô hình 9 cộng là các em học 4 môn văn hóa và học hết 2 năm trung cấp và liên thông lên cao đẳng.
Thi vào lớp 10 công lập để sau 3 năm tiếp tục lựa chọn học cao đẳng, đại học, thì ngay thời điểm tốt nghiệp trung học cơ sở.
Vẫn còn nhiều cánh cửa sáng cho các em, các trường nghề vẫn đang rộng mở với các em.
Mô hình 9 cộng, mô hình học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở có thể lựa chọn học văn hóa song song với học nghề.
Không chỉ giúp phân luồng học sinh mà đang dần góp phần hạ nhiệt cho kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10.